Đối tượng Trần Trung Kiên sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Trạch, xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Trần Văn Thuật, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Lợi, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Luân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Tần Tiến, xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.